Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vừa thông báo kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông công lập năm 2020.
Sẽ thi 4 môn gồm toán, ngữ văn, ngoại ngữ và lịch sử. Kỳ thi được tổ chức từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 3 tháng 6.
Các bài thi môn toán, ngữ văn thi theo hình thức tự luận với thời gian 120 phút một môn.
Bài thi môn ngoại ngữ kết hợp cả hai hình thức tự luận và trắc nghiệm khách quan, thời gian làm bài là 60 phút.
Riêng bài thi lịch sử thi theo hình thức trắc nghiệm khách quan với thời gian làm bài 60 phút.
Đề thi tuyển sinh vào lớp 10 tại Hà Nội năm học 2019-2020 bám sát chuẩn kiến thức kỹ năng của chương trình trung học cơ sở.
Chủ yếu nằm trong chương trình lớp 9. Đây là năm đầu tiên Hà Nội thực hiện đổi mới phương thức thi tuyển sinh vào lớp 10.
Với số lượng môn thi gấp đôi các năm trước, kết hợp cả hình thức tự luận và trắc nghiệm.
Theo lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, việc đổi mới này nhằm tránh tình trạng học sinh học tủ, học lệch. Từ nhiều phương án được trưng.
Cầu ý kiến rộng rãi, việc thi 4 môn độc lập là phương án được nhiều ý kiến đồng thuận.